Còn khoảng 2 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán 2019, vào lúc này các nhà vườn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đang gấp rút hoàn thành những khâu chăm sóc cuối cùng để đưa hoa ra thị trường phục vụ nhu cầu sắm Tết của người dân.
Hiện nay các nhà vườn ở Đắk Lắk đã bán buôn số lượng lớn mai quất về các tỉnh, thành phố như Hồ Chí Minh, Gia Lai, Đắk Nông, Kon Tum để kịp bán Tết.
Mặc dù năm nay chi phí chăm sóc có tăng hơn so với năm ngoái, nhưng với nhu cầu mua hoa cây cảnh của người dân có xu hướng tăng cao nên các nhà vườn hy vọng về một vụ hoa Tết có lợi nhuận tốt.
Số lượng quất là khoảng 800 đến 1.000 gốc, mai là khoảng 400, còn hoa hồng là 1.000 chậu. Đến thời điểm này là chuẩn bị đón Tết 2019 là tương đối hoàn tất, bây giờ chỉ có chờ như vậy là người đến mua. Còn tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột, nơi tập trung chủ yếu các vườn hoa.
Năm nay, các chủ vườn đã chủ động chọn giống hoa tốt để bảo đảm có thêm thu nhập. Dự kiến các nhà vườn tại đây cho ra thị trường khoảng 30.000 chậu hoa cúc, gần 60.000 cành cúc. Những ngày này, các nhà vườn đang tất bật tưới hoa, tỉa nụ, cho hoa vào chậu để bán buôn hoặc đưa hoa ra chợ để bán ngày ông Táo về trời và để người dân trang trí Tết.
Các hộ thuần nông thì hiện nay là cũng không còn nhiều.
Nhưng với cái nghề trồng hoa này.
Thì đã duy trì coi như là đã được 15 năm nay.
Cho nên cái việc mà cái cung cấp thị trường hoa cho thành phố Buôn Ma Thuột này thì cũng đảm bảo.
Hàng năm thì cũng đủ cái nguồn cung và cầu đối với cái thị trường hoa Tết của thành phố Buôn Ma Thuột.
Tết Nguyên đán cổ truyền của dân tộc đã cận kề, khi các chậu hoa cây cảnh đã trĩu quả, bung nụ, cũng là lúc để người dân được tận hưởng vẻ đẹp, sắc xuân.
Trên một số tuyến đường ở thành phố Buôn Ma Thuột đã chuẩn bị trưng bày, mua bán các loại cây cảnh, hoa Tết.
Phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân.
Mọi người đều hy vọng có một cái Tết truyền thống đủ đầy và đầm ấm.